Chiều ngày hai tháng 5, Bộ Y tế đã tổ chức họp báo giới thiệu về triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược Việt Nam lần thứ 26.
Việt Nam Medifarm 2019 diễn ra từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 5 tại Hà Nội.
Tại buổi họp báo, ban tổ chức đã giới thiệu những hoạt động quan trọng trong khuôn khổ triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược Việt Nam lần thứ 26.
Qua đó nhằm quảng bá những sản phẩm tiên tiến trong lĩnh vực dược phẩm và trang thiết bị y tế.
Bên cạnh những hoạt động tuyên truyền phổ biến kiến thức chăm sóc sức khỏe cộng đồng, phòng chống dịch bệnh, trải nghiệm các thiết bị y tế.
Thiết bị giám sát sức khỏe hàng ngày, dịch vụ chăm sóc sức khỏe, chăm sóc sắc đẹp.
Triển lãm năm nay còn có các hội thảo, tọa đàm, cung cấp những thông tin hữu ích, nâng cao nhận thức phòng chống và điều trị bệnh.
Triển lãm sẽ là cơ hội hợp tác, xúc tiến thương mại, trao đổi kinh nghiệm giữa các doanh nghiệp trong lĩnh vực y dược của Việt Nam.
Với các hãng dược phẩm, thiết bị y tế trên thế giới.